Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp khẩn cấp về phòng chống cơn bão số 3 có tên quốc tế là Thần Sét, dự báo trong ngày 19 tháng 8 sẽ đổ bộ vào Việt Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến 4 giờ chiều ngày 18 tháng 8, vị trí tâm bão số 3 sẽ có mặt trên bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Với sức gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12. Hiện bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Dự báo đến 16 giờ ngày 19 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 14. Đây là cơn bão có tính chất rất phức tạp.
Do được hình thành hội tụ áp thấp, khi vào vịnh Bắc Bộ rất nhiều khả năng bão sẽ mạnh hơn và có thể đổi hướng.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, từ chiều tối ngày 18 tháng 8 ở Vịnh Bắc Bộ, gió sẽ mạnh dần lên cấp 6, cấp.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, giật cấp 12, cấp 14, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Từ sáng ngày 19 tháng 8, hoàn lưu bão số 3 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các khu vực các tỉnh Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ Quảng Ninh đến Nghệ An, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Một hậu quả nữa của bão số 3 là gây ra mưa lớn trút xuống Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Theo đó, từ chiều ngày 18 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 8 sẽ xuất hiện đợt mưa lớn trên diện rộng.
Toàn khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ với lượng mưa từ 200 đến 300 mm, có nơi trên 500 mm. Lũ sẽ xuất hiện trên các hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình, sông Hoàng Long, sông Kỳ Cùng, sông Bắc Giang.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 5 m, hạ lưu từ 2 đến 3 m, đỉnh lũ ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Thượng lưu các sông Mã, sông Cả, sông Chu, sông La lên mức báo động 1 đến báo động 2, hạ lưu lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Trước diễn biến nhanh và phức tạp.
Của cơn bão số 3, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã phát đi công điện khẩn số 19 và yêu cầu các địa phương chuẩn bị các phương án sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 3.
Đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và hệ thống thông tin truyền thông của chúng ta liên tục bám sát, đưa ra các thông tin về diễn biến của cơn bão để công tác ứng phó, nhận thức toàn dân.
Có được tinh thần giải pháp.
trường hợp phức tạp của cơn bão số ba đã phát đi công điện khóa của trường hợp chủ tư và ph rainfall cho hệ thống thông tin truyền thông

Triển khai. Tuy nhiên, hiện nay trên biển vẫn còn 6.547 tàu thuyền và 2.857 lồng bè thủy sản.
Nên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương khẩn trương đưa các.
Kịch bản đối phó với quyết tâm cao nhất để hạn chế thiệt hại về tài sản, tránh thiệt hại về người.
Yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm lệnh cấm biển từ ngày 18 tháng 8, từ Bắc vĩ tuyến 17 trở ra.